Chấp hành kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực tại phiên họp thứ 21.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đã chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội báo cáo kết quả điều tra.
Xác minh về các sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y trong việc nghiên cứu bàn giao.
Đề tài chế tạo bộ sinh phẩm RT-PCR và Real-time RT-PCR phát hiện chủng virus corona mới 2019.
Hay còn gọi là 2019 ncov, cùng sai phạm trong việc mua một số sản phẩm vật tư y tế của công ty Việt Á.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đánh giá sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y là nghiêm trọng.
Cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Thượng tá Hồ Anh Sơn, Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y.
Về tội tham mô tài sản và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và Đại tá Nguyễn Văn Hiệu, trưởng phòng trang bị vật tư Học viện Quân y về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Đây là vụ việc rất nghiêm trọng xảy ra trong thời gian cả nước đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Dư luận xã hội cũng đặc biệt quan tâm thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tư pháp của quân đội khẩn trương mở rộng điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm các sai phạm của cá nhân tổ chức theo quy định của pháp luật.